Trước pháp luật. Dân mạng rất mong đợi phản hồi từ phía Tịnh Thất Bồng Lai. Dẫn dữ hai. Trong một diễn biến liên quan, một đoạn video ghi lại cuộc trò chuyện cùng ông LKV, người được cho là em trai của ông Lê Tùng Vân mới đây.
Đã bất ngờ tiết lộ một số thông tin về Tịnh thất Bồng Lai và ông Lê Tùng Vân.
Trong đó đáng chú ý là thông tin về huyết thống của anh Lê Thanh Minh Tùng và ông Lê Tùng Vân.
Cụ thể, trên mạng xã hội bất ngờ xuất hiện một đoạn video ghi lại hình ảnh.
Một cụ ông được cho là em trai ruột của ông Lê Tùng Vân, ông LKV, đã làm rõ một số vấn đề nhiều người thắc mắc.
Dù ông V tuổi đã cao nhưng vẫn có thể trả lời khá rõ ràng và tỉnh táo.
Theo những gì được ghi lại trong đoạn video, ông LKV cho biết mình là con trai thứ ba trong gia đình Lê Vân và là em trai ông Lê Tùng Vân.
Khác với người em trai thứ năm thường xuyên qua lại, thì ông Lê Tùng Vân, ông Hai chưa từng đến thăm.
Hai anh em không hợp tính, ông V trả lời khi được hỏi về lý do tại sao không ở cùng với ông Lê Tùng Vân mà đến nơi khác sống.
Không chỉ vậy, khi được hỏi về những thành viên trong tỉnh thất bồng lai.
Ông V cũng cho hay, danh xưng những người trong đó khá đặc biệt.
Con lại gọi ông Vân là ông nội chứ không gọi là cha. Vợ thì ông ấy gọi là đệ tử.
Cùng với đó, ông V cũng tiết lộ thêm một số thông tin khiến nhiều người không khỏi ngạc nhiên.
Khi được hỏi về danh tính anh Lê Thanh Minh Tùng, người nhận là con trai ruột của ông Lê Tùng Vân, thì ông V lại trả lời.
Lê Thanh Minh Tùng là ở bệnh viện Từ Dũ, sinh ở bệnh viện Từ Dũ.
Những người mà đẻ không nuôi được người ta cho.
Trên trang Facebook cá nhân.
Anh Lê Thanh Minh Tùng cũng nói rằng.
Cụ ông trong đoạn video trên chính là chú ruột của mình và là em trai ruột của ông Lê Tùng Vân.
Tuy nhiên, những điều ông V nói trong đoạn video trên trái ngược hẳn với những gì trước đó.
Anh Lê Thanh Minh Tùng từng nhiều lần khẳng định mình là con trai của ông Lê Tùng Vân.
Điều này khiến khá nhiều người cảm thấy băn khoăn về tính xác thực trong những thông tin mà anh Minh Tùng cung cấp thời gian qua.
Hiện vụ việc vẫn đang tiếp tục được nhiều người theo dõi.
Những lùm xùm xoay quanh Tịnh thất Bồng Lai, hay còn có tên gọi khác là Thiền A bên bờ vũ trụ.
Vẫn đang là chủ đề được nhiều người quan tâm.
Đặc biệt là với mối quan hệ giữa người đứng đầu tỉnh thất là ông Lê Tùng Vân và những thành viên tại đó.
Những diễn biến nóng tiếp theo liên quan đến vụ việc này sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống tiếp tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.